Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 30 tháng 3 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời.
Một cơ sở sản xuất kem trộn không rõ nguồn gốc vừa bị đội cảnh sát kinh tế về môi trường.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng bắt và phát hiện ngay tại khu dân cư.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh của Lương Thị Kim Oanh, 24 tuổi, trú tại địa chỉ K390/1 Lê Duẩn.
Thuộc địa bàn phường Tân Chính, quận Thanh Khê.
Lực lượng chức năng phát hiện có 100 kg kem dưỡng da các loại đựng trong bao ni lông không nhãn mác, bao bì, hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ, không rõ thành phần, chất lượng cùng nhiều vỏ hộp bao nhãn mác tự in.
Và một số dụng cụ như thau nhựa, muỗng xúc, máy đánh kem phục vụ cho việc sản xuất kem trộn.
Được biết số kem trên sau khi nhận về sẽ trộn chung và đóng hộp chuyển đến cho khách hàng có nhu cầu.
Cùng thời gian này, đội cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Khê cũng phát hiện và tạm giữ 130 hộp giảm cân dạng viên.
Hộp cao gừng tan mỡ và 131 hộp thực phẩm chức năng không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Do Lê Thị Chi, 24 tuổi, cùng chú địa chỉ nói trên làm chủ để xác minh và làm rõ.
Theo quy định. Công an tỉnh Gia Lai vừa bắt giữ đối tượng tàng trữ thuốc lá nhập lậu số lượng lớn.
Đối tượng này cất giữ hơn 40.000 bao thuốc lá tại nhà để đem đi bán kiếm lời.
Khoảng 11 h 30 phút ngày 29 tháng 3, qua công tác nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Gia Lai.
Đã phối hợp với đội cảnh sát kinh tế môi trường công an thành phố Pleiku.
Xác định ông Nguyễn Văn Dũng sinh năm 1966, trú tại tổ 6 phường Hội Thương, thành phố Pleiku.
Tỉnh Gia Lai đang điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 47 F7 5270 trên đường Quang Trung, thành phố Pleiku.
Chở một thùng hàng ghi là thuốc lá nhập lậu.
Lực lượng công an yêu cầu ông Dũng dừng xe để kiểm tra thì phát hiện trong thùng hàng có 630 bao thuốc lá điếu.
Do nước ngoài sản xuất, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Ngoài ra, cơ quan công an phát hiện và thu giữ 39.500 bao thuốc lá nhập lậu nhãn hiệu Z.
Đang được cất giấu tại nhà riêng của đối tượng Dũng.
Bước đầu đối tượng Nguyễn Văn Dũng khai nhận đã mua số thuốc lá trên về tàng trữ để bán lại kiếm lời.
Chiều nay ngày 30 tháng 3 thì tổ liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang cho biết.
Vừa phối hợp cùng lực lượng chức năng bắt quả tang xe ô tô vận tải số lượng lớn quần áo, mỹ phẩm.
Nghi vấn nhập lậu và giả thương hiệu, trị giá hàng hóa khoảng 180 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 29 tháng 3, trong lúc tuần tra kiểm soát chống buôn lậu trên quốc lộ 91.
Khi đến đoạn thuộc khóm Hòa Bình, phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 1.
Và đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Châu Đốc đã phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 51C 42898.
Do tài xế Mai Trí Bằng điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có chở.
Quần áo nghi vấn giả thương hiệu và 5.800 hộp bịch kem nhãn mác nước ngoài nghi vấn hàng hóa nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Mới đây, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hà Nội cho biết.
Vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự bắt giữ nhóm 12 đối tượng sử dụng tài khoản Facebook.
Zalo đăng tải thông tin sai sự thật để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của hàng nghìn bị hại với số tiền lên đến hơn 3 tỷ đồng.
Trước đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phát hiện hàng chục nghìn tài khoản Facebook.
Đăng tải cùng một nội dung có thể cung cấp số lô số đề chuẩn 100%.
Xác định đây là phương thức thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản tinh vi, các đối tượng có trình độ công nghệ thông tin.
Phạm vi hoạt động rộng khắp cả nước và có sự liên kết chặt chẽ giữa các đối tượng.
Số tiền chiếm đoạt của các bị hại rất lớn.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự.
Đã bắt giữ nhóm 12 đối tượng do Nguyễn Văn Minh sinh năm 1995, chú huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Thời gian từ tháng 3 năm 2021 đến hiện tại em đã dùng 70.000 nick Facebook cho 169 dàn máy vi tính đăng lên.
Để đăng số lô số đề không đúng sự thật, lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người.
Số tiền lên đến vài tỷ đồng và tiền kiếm được là sử dụng cho mục đích chi tiêu cá nhân ạ.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã sử dụng phần mềm để chỉnh sửa giờ nhắn Zalo.
Tạo các hình ảnh cung cấp số lô số đề cho người chơi đúng theo kết quả sổ số miền Bắc hoặc miền Nam.
Để thu hút được nhiều người, nhóm đối tượng đã thuê 4 căn chung cư để đặt 169 máy tính chạy liên tục 24 trên 24 giờ.
Và sử dụng hơn 70 tài khoản Facebook để đăng ký hàng trăm nghìn bài quảng cáo.
Nội dung có thể cung cấp số lô số đề chuẩn 100% để lừa đảo người dân.
Khi người mua chuyển tiền, các đối tượng sẽ cho số ngẫu nhiên rồi chặn số điện thoại, gia lô của bị hại để chiếm đoạt tiền.
Qua cái vụ án này thì cũng khuyến cáo đối với người dân là không nên tin vào các cái việc quảng cáo ở trên các mạng xã hội.
Về cái việc mà các đối tượng cho các số lô số đề để được đánh trúng số lô số đề.
Cái thứ hai nữa là các cái hành vi đánh số lô số đề là vi phạm pháp luật.
Quá trình đấu tranh bắt giữ.
Cơ quan công an đã thu giữ 169 bộ máy vi tính, 23 điện thoại di động, 39 triệu đồng, hai tài khoản ngân hàng và nhiều vật chứng liên quan.
Tính từ tháng 3 năm 2021 đến nay, các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tiền của hàng nghìn bị hại với số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sau khi có thông tin chính thức về việc khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch FLC.
Mở cửa phiên giao dịch ngày hôm nay.
Ngày 30 tháng 3 thì hàng loạt nhóm cổ phiếu trụ như là ngân hàng, chứng khoán, bất động sản đã chìm trong sắc đỏ.
Chỉ số VN Index đi xuống.
Đáng chú ý thì nhóm cổ phiếu nhà FLC tiếp tục giảm sàn với dư lượng bán lớn.
Tuy nhiên, nhà đầu tư cũng không nên quá hoang mang, lo lắng mà cần phải bình tĩnh trước các luồng thông tin trái chiều.
Trong phiên giao dịch sáng ngày 30 tháng 3, VN Index đã tăng trở lại nhờ đà phục hồi của nhóm cổ phiếu ngân hàng.
Và một số cổ phiếu vốn hóa lớn.
Sắc xanh đã trở lại ở nhiều nhóm cổ phiếu trừ các cổ phiếu nhà FLC.
Tuy vậy, các nhà đầu tư vẫn vô cùng hoang mang trước những biến động của thị trường chứng khoán Việt Nam.
Sau khi sáng nay đọc báo, tôi có thấy bài báo của anh Tuyết bị khởi tố.
Và bắt tạm giam thì tôi khá lo lắng.
Và vào các trang group liên quan đến chứng khoán.
Sau khi vào đấy mọi người đều nói là những cái nến nó đang đi xuống rất.
Là nhiều. Thì sáng nay tôi có vào kiểm.
Tra cái chỗ tài khoản của tôi thì nó vẫn xanh.
Mà sau khi đến buổi chiều, buổi trưa thì bắt đầu nó đỏ.
Tôi khá là hoang mang về cái chuyện đấy.
Dù sở hữu vốn hóa thị trường không lớn.
Nhưng bảy mã chứng khoán nằm trong hệ thống sinh thái FLC.
Và liên quan đến ông Trịnh Văn Quyết.
Vẫn được nhiều nhà đầu tư quan tâm và ảnh hưởng không nhỏ tới thị trường chứng khoán Việt Nam.
Dù vậy, các nhà đầu tư cần bình tĩnh trước mọi tình huống.
Bởi việc ông Quyết bị bắt sẽ ảnh hưởng cục bộ đến các cổ phiếu họ FLC trong dài hạn.
Có thể tác động đến thị trường trong vài phiên.
Nhưng không đủ tầm để khiến toàn thị trường lao dốc trong dài hạn.
Mà có yếu tố tích cực là góp phần làm tăng tính minh bạch cho thị trường chứng khoán.
Chuyển hướng dòng tiền đầu cơ sang đầu tư những cổ phiếu của doanh nghiệp có nền tảng tốt.
Dự báo của năm 2022 thì thị trường chứng khoán Việt Nam vẫn sẽ tiếp tục là một cái kênh đầu tư.
Mà có đem lại lợi ích chung cho nền kinh tế cũng như là lợi ích cho các nhà đầu tư.
Việc của các nhà đầu tư, đặc biệt là các nhà đầu tư.
Cá nhân, đầu tư nhỏ lẻ trên thị trường chứng khoán.
Đó là trước hết là nên bình tĩnh.
Và thứ hai là nên sáng suốt phân tích để lựa chọn cho mình những cái kênh đầu tư.
Những cái mã cổ phiếu mà phù hợp với cái khả năng chịu đựng rủi ro của mỗi một nhà đầu tư.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cho biết sẽ tiếp tục cung cấp đầy đủ thông tin.
Trong phạm vi chức năng thẩm quyền và cùng các đơn vị liên quan.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng trong quá trình xử lý vụ việc.
Trên tinh thần thượng tôn pháp luật, đảm bảo kỷ cương, kỷ luật và tính minh bạch của thị trường chứng khoán.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước cũng khuyến nghị các nhà đầu tư.
Bình tĩnh, phân tích nhìn nhận đầy đủ các yếu tố vĩ mô và hoạt động thực tế của các doanh nghiệp.
Để cẩn trọng trong các quyết định đầu tư.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Ba tháng đầu năm, xuất khẩu phục hồi mạnh mẽ với tổng kim ngạch tăng 12.
So với cùng kỳ năm trước.
Mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó có 5 mặt hàng xuất khẩu trên 5 tỷ đô la Mỹ.
Trong văn bản mới phát đi, Bộ Tài chính cho biết.
Thời gian qua đã nhiều lần gửi thông cáo báo chí về việc doanh nghiệp cung cấp dịch vụ đặt một ăn 70.
Kết quả tính theo hai số cuối giải đặc biệt xổ số miền Bắc.
Và một số trang mạng nhà cung cấp dịch vụ mua hộ vé sổ số.
Bộ Tài chính đang phối hợp với Bộ Công an và Bộ Thông tin và Truyền thông.
Để xử lý các vụ việc này theo quy định của pháp luật.
Theo thông tin từ hệ thống thông tin đăng ký doanh nghiệp quốc gia.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Số doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh có thời hạn 37,7 nghìn doanh nghiệp.
mười một ba nghìn doanh nghiệp ngừng hoạt động chờ làm thủ tục giải thể
Và hơn 4,3 nghìn doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể.
Bình quân một tháng có 17,1 nghìn doanh nghiệp rút khỏi thị trường.
Thủ tướng vừa có yêu cầu về việc thực hiện chính sách hỗ trợ.
Tiền thuê nhà cho người lao động.
Theo đó, hai nhóm người lao động được nhận hỗ trợ là công nhân đang làm việc.
Trong doanh nghiệp, khu công nghiệp, khu chế xuất hoặc vùng kinh tế trọng điểm.
Và người lao động trở lại thị trường lao động.
Trong đó, mức hỗ trợ cho người lao động đang làm ở các khu công nghiệp.
Là 500.000 đồng một người một tháng, tối đa 3 tháng.
Phương thức chi trả hàng.
Tháng. Thời gian gần đây.
Những người môi giới bất động sản.
Hay còn gọi là cò đất.
Lùng sục đến tận nhà tỉ tê rụ rỗ để làm giá.
Hướng đến những giao dịch với giá đất cao gấp nhiều lần thực tế.
Không ít người dân do thiếu hiểu biết đã liều lĩnh bán đất cho họ.
Với mong muốn được giá cao.
Và bất chấp rủi ro.
Việc thổi giá, tung tin thất thiệt của cò đất.
Khi bịa ra các dự án hàng tỷ đô la Mỹ.
Đều là đánh lừa người dân nhằm thu lợi bất chính.
Do đó chúng ta cần phải cẩn trọng trong các giao dịch này.
Nhận được thông tin gần đây.
Tại xã Chư Đăng Ia.
Có đất tung tin về dự án du lịch tỷ đô.
Trong quần thể thắng cảnh Biển Hồ.
Núi lửa Chư Đăng Ia.
Huyện Chư Pa, Gia Lai.
Khiến thị trường nhà đất ở đây sôi động hơn bao giờ hết.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết.
Cả tin của người bản địa.
Một số cò đất đã sử dụng nhiều mánh khóe.
Lừa đảo người dân.
Như chiếm sổ đỏ để vay tiền.
Chiếm đoạt đất đai của người dân.
Đây chỉ là một sự việc.
Trong số rất nhiều diễn biến khác.
Của sự rối loạn thị trường vì có đất.
Đang diễn ra trên địa bàn.
Các tỉnh thành của cả nước.
Hiện nay thì tôi cảm thấy.
Có tình trạng là các cò đất.
Đi bịa ra các.
Làm cho mọi người hoang mang.
Có những tình trạng bất cập.
Về trong bất động sản.
Hiện nay các cò đất thì làm việc không có tâm á chị.
Tạo ra các giá ảo.
Làm nhũng nhiễu cái thị trường bất động sản.
Cần phải siết chặt các.
Môi giới bất động sản á chị.
Cho cái thị trường bất động sản.
Nó được ổn định.
Mặc dù cơ quan chức năng cũng đã nhiều lần cảnh báo.
Nhưng vẫn có rất nhiều người bị lừa.
Khi có đất vẽ ra các dự án.
Không có thật.
Để rồi họ nhanh chóng bán đất cho các cò đất.
Trong khi chưa tìm hiểu kỹ tính pháp lý.
Những bất động sản mà cò đất nhắm tới.
Không đâu khác.
Mà chính là vùng đất đang mưu sinh.
Của người dân bản địa.
Những cái sự việc nó xảy ra.
Nó rất đau lòng.
Bạn nhân viên môi giới.
Và người bán hoặc người mua.
Hoặc là rất là thân thiết nhau.
Hoặc là rất là nhẹ dạ cả tin.
Tuy nhiên tôi đánh giá.
Đây là những cái trường hợp rất là hy hữu.
Có những trường hợp họ.
Về đạo đức kém.
Hay hoàn cảnh kinh tế.
Họ bị túng quẫn.
Họ xảy ra những trường hợp đấy.
Đứng trước thực trạng này.
Các chuyên gia khuyến cáo.
Người dân cần tìm hiểu kỹ tính pháp lý.
Của một dự án bất động sản.
Trên nhiều khía cạnh.
Không nên cả tin vào các cò đất.
Để tránh bị lừa đảo.
Cái việc mà thanh tra kiểm tra các sàn.
Hay các văn phòng đất đai.
Họ có thực hiện đúng pháp luật hay không?
Ví dụ có pháp nhân hay không?
Pháp nhân hoạt động bất động sản hay không?
Các người đứng đầu.
Các môi giới có chứng chỉ hay không.
Rất dễ thôi, không gì khó cả.
Và từ góc độ.
Là ý thức của người mua.
Người ta phải thận trọng trong giao dịch.
Và người ta phản ánh ngay.
Về sai trái của cái hệ thống.
Đối với báo chí pháp luật.
Để từ đấy xử lý.
Để cho họ ít cái thiệt hại.
Và để cho cái thị trường bất động sản nó lành mạnh hơn.
Để hướng đến thị trường bất động sản phát triển bền vững.
Các chủ đầu tư.
Cá nhân kinh doanh cần thực hiện nghiêm quy định.
Của pháp luật về đất đai.
Đồng thời chấp hành tốt các quy định của pháp luật khác.
Có liên quan trong quá trình triển khai dự án.
Đây là khuôn thước tiêu chuẩn.
Để người bán lẫn người mua.
Không bị khổ với nạn cò đất.
Và câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt quý vị.